Bị can Trịnh Văn Quyết, cựu chủ tịch tập đoàn FLC và 50 bị can vừa bị đề nghị truy tố ở 4 nhóm tội.
Trong đó bị can Quyết và 7 người bị đề nghị truy tố hai tội danh thao túng thị trường chứng khoán và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa hoàn tất kết luận điều tra bổ sung vụ án thao túng thị trường chứng khoán.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản, cố ý công bố thông tin sai lệch hoặc che giấu thông tin trong hoạt động chứng khoán.
Và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn FLC. Gọi.
Công ty cổ phần chứng khoán Bos, Công ty cổ phần xây dựng Pharos và các công ty liên quan trong hệ sinh thái của tập đoàn FLC.
Và các cơ quan đơn vị liên quan.
Vụ án này, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đề nghị truy tố 51 bị can ở 4 nhóm tội danh.
Trong đó 13 bị can bị đề nghị truy tố tội thao túng thị trường chứng khoán.
Ba bị can bị đề nghị truy tố tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bốn bị can bị đề nghị truy tố lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Ba bị can bị đề nghị truy tố tội cố ý công bố thông tin sai lệch hoặc che giấu thông tin trong hoạt động chứng khoán.
Tám bị can bị đề nghị truy tố hai tội thao túng thị trường chứng khoán và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong đó có bị can Trịnh Văn Quyết, cựu chủ tịch tập đoàn FLC.
Đây là diễn biến sau 2 tháng cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an điều tra bổ sung vụ án thao túng thị trường chứng khoán.
Và lừa đảo chiếm đoạt tài sản của bị can Trịnh Văn Quyết cùng các đồng phạm.
So với lần điều tra trước, ngoài các sai phạm liên quan tập đoàn FLC, vụ án đã mở rộng ra Sở Giao dịch Chứng khoán Tp Hcm.
Vụ giám sát công ty đại chúng thuộc Ủy ban Chứng khoán Nhà nước và Trung tâm Lưu ký Chứng khoán Việt Nam.
Mang theo 20 bánh heroin và 6.000 viên ma túy tổng hợp từ Nghệ An ra Hà Nội.
Lê Hoài Phương trú tại quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội đã bị công an thành phố Thanh Hóa bắt giữ.
Khi đến ga Thanh Hóa chuẩn bị đi taxi ra Hà Nội.
Đối tượng trên là một mắt xích trong đường dây mua bán ma túy liên tỉnh từ Nghệ An qua Thanh Hóa rồi ra Hà Nội và các tỉnh phía Bắc tiêu thụ.
Đường dây này do Nguyễn Văn Huy trú tại quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội cầm đầu.
Chiều ngày 19 tháng 2, một tổ công tác của công an thành phố Thanh Hóa mật phục tại ga Thanh Hóa bắt giữ Lê Hoài Phương.
Thu giữ 20 bánh heroin, 6.000 viên hồng phiến, đồng thời hai tổ công tác khác của công an thành phố Thanh Hóa tại tỉnh Nghệ An và Hà Nội.
Đã đồng loạt bắt giữ Nguyễn Văn Huy và Lầu Bá Sành chú tại tỉnh Nghệ An.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thanh Hóa đã khởi tố Nguyễn Văn Huy về tội mua bán trái phép các chất ma túy.
Lê Hoài Phương và Lầu Bá Sành về tội vận chuyển trái phép các chất ma túy, đồng thời tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Một điểm trồng trái phép cây thuốc phiện với diện tích lớn nằm sâu trong các dãy núi đá thuộc khu vực giáp danh.
Giữa huyện Văn Quan và huyện Bắc Sơn của tỉnh Lạng Sơn vừa bị công an tỉnh Lạng Sơn phát hiện.
Qua công tác nắm tình hình vào ngày 20 tháng 2, Công an tỉnh Lạng Sơn phối hợp với Công an huyện Văn Quan phát hiện.
Tại địa bàn giáp danh giữa xã Lương Năng, huyện Văn Quan và xã Hưng Vũ, huyện Bắc Sơn.
Có một điểm trồng 3.800 cây thuốc phiện trên diện tích hơn 200 m hai đang trong quá trình sinh trưởng.
Chiều cao từ khoảng 15 đến 30 cm. Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản, phá nhổ và tổ chức tiêu hủy toàn bộ số cây thuốc phiện trên.
Vị trí trồng cây thuốc phiện nằm sâu trong rừng, cách khu dân cư từ 3 đến 4 giờ đi bộ, được bao bọc bởi các dãy núi đá.
Địa hình hiểm trở, không có đường mòn qua lại. Hiện cơ quan công an đang xác minh người gieo trồng để xử lý theo quy định.
Công an quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội vừa tiến hành khởi tố vụ án và tạm giữ Nguyễn Văn Hoan.
Tuổi, hành nghề xe ôm, trú tại phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai để điều tra về hành vi giết người.
Vào khoảng 14 h ngày 22 tháng 2, Nguyễn Văn Hoan phát hiện vợ và nạn nhân đi từ hướng nhà nghỉ ra.
Do bức xúc nên Hoan đã đi mua xăng để đốt nạn nhân. Khi Hoan phát hiện ông này đang ngồi uống bia với bạn.
Tại quán bia trên đường Giải Phóng, phường Hoàng Liệt, Hoan đã cầm chai xăng đổ lên người nạn nhân và châm lửa đốt.
Hoan rời hiện trường về nhà kể lại sự việc với con rồi đến cơ quan công an đầu thú.
Nạn nhân bị bỏng toàn thân 98% và đang được cấp cứu điều trị tại bệnh viện.
Tranh chấp ngư trường đánh bắt hải sản trên vùng biển Cà Mau, các thuyền viên đã dùng súng bắn đạn chì.
Ná cao su ẩu đả trên biển làm hai người bị thương, 8 người đã bị bắt giữ.
Vào sáng ngày 21 tháng 2, trên vùng biển Cà Mau xảy ra tranh chấp giữa một số tàu cá hành nghề đánh bắt hải sản trên biển.
Thời điểm đó có 8 người đi trên tàu do Nguyễn Hải Đăng 23 tuổi làm thuyền trưởng.
Đã dùng súng bắn đạn trì, ná cao su, bắn bi sắt và ném đá vào các tàu cá.
Hậu quả là một thuyền viên tàu cá bị trúng đạn trì ở tay.
Sau khi tiếp nhận tin báo, lực lượng đồn biên phòng Khánh Tiến, tỉnh Cà Mau đã bắt giữ nhóm đối tượng này.
Trong quá trình bỏ chạy thì các đối tượng đã ném súng đạn trì và ná cao su xuống biển để phi tang.
Hơn 30 phút truy đuổi, lực lượng chức năng đã bắt giữ được 8 đối tượng trên tàu cùng một số vũ khí có liên quan.
Các đối tượng từ 18 đến 31 tuổi đều trú tại huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Một nhóm đối tượng tụ tập lắc bầu cua ăn thua bằng tiền đã bị công an tỉnh Vĩnh Long.
Phối hợp với công an huyện Bình Tân và công an xã Nguyễn Văn Thảnh bắt quả tang vào chiều qua ngày 23 tháng 2.
Lực lượng công an kiểm tra căn nhà của Lê Phạm Xuân Phương.
Trú tại ấp Hòa Hiệp, xã Nguyễn Văn Thảnh, huyện Bình Tân.
Thì phát hiện Phương cùng 9 đối tượng khác đang tụ tập lắc bầu cua ăn thua bằng tiền nên đã tiến hành bắt giữ.
Tăng vật thu giữ gồm một bộ dụng cụ dùng để lắc bầu cua, 770 đồng trên chiếu bạc.
Bảy điện thoại di động, 8 xe mô tô cùng số tiền trên người của nhóm đối tượng là trên 20 triệu đồng.
Qua làm việc thì các đối tượng đều thừa nhận có tham gia đánh bạc.
Thưa quý vị, thời gian qua thì tại các địa phương trên cả nước đã xuất hiện tình trạng một số.
Cá nhân cửa hàng tự ý mở dịch vụ chuyển tiền, rút tiền.
Nhất là tại các địa bàn nông thôn. Các cửa hàng này đa số là tự phát.
Và chưa được cơ quan có thẩm quyền cấp phép hoạt động.
Hoạt động này thì tiềm ẩn rất nhiều rủi ro cho cả người cung cấp và sử dụng dịch vụ này.
Phản ánh trên địa bàn tỉnh Đồng Tháp.
Cầm số tiền mặt trên tay, chúng tôi thử đến một cửa hàng treo bảng dịch vụ.
Chuyển tiền nhanh, rút tiền mặt để nhờ chuyển vào tài khoản.
Rất nhanh chóng, nhân viên tại cửa hàng này sử dụng tài khoản internet banking.
Của cá nhân để chuyển vào tài khoản chúng tôi yêu cầu.
Không biên lai, không hóa đơn chứng tử và thu phí theo kiểu tự thích.
Vì vậy, sẽ khó có thể giải quyết khi có tranh chấp xảy ra.
Còn đây là những thông tin cảnh báo của một tài khoản mạng xã hội.
Có cung cấp dịch vụ chuyển rút tiền.
Với thủ đoạn tạo tài khoản ảo, giả danh người thân cho rằng đã nhận được hai.
Trăm triệu đồng tiền mặt và yêu cầu chuyển khoản 200 triệu đồng vào tài khoản khác.
Để lấy phí 200.000 đồng.
Rất may, chủ tài khoản này có sự cảnh giác nên không bị lừa đảo.
Mới đây, trên địa bàn huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp đã xảy ra trường hợp lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản thông qua sử dụng dịch vụ này.
Hai thanh niên lạ mặt đã đến tiệm điện thoại di động của một người đàn ông.
Nhờ chuyển khoản số tiền 2.500.000 đồng.
Sau khi nạn nhân chuyển khoản xong, lợi dụng người này mất cảnh giác.
Hai đối tượng nhanh chóng lên xe tẩu thoát.
Lực lượng công an đã nhanh chóng bắt giữ được hai đối tượng. Hoạt động này tiềm ẩn rất là nhiều rủi ro, rồi các phí dịch vụ thì không theo quy định của pháp luật, đồng thời thì mất an toàn rất cao. Chẳng hạn như các đối tượng sẽ lợi dụng vào cái dịch vụ này để thực hiện cái hành vi vi phạm pháp luật cũng như là lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Rồi đây cũng là điều kiện.
Thời gian qua, Công an tỉnh Đồng Tháp đã có nhiều đợt.
Các cơ sở kinh doanh tự phát dịch vụ này để tuyên truyền nhắc nhở.
Cho làm cam kết thực hiện theo các quy định của pháp luật.
Qua đó, phần nhiều các cửa hàng đã tháo rỡ bảng.
Không tiếp tục thực hiện các dịch vụ sai quy định này.

Nghĩa là ở đây ta chuyển ta không quan tâm, nhiều khi chuyển lạc mất này kia người ta sợ, không có chứng từ gì đó người ta sợ.
Cho nên đi ngân hàng là nhiều.
Thấy nhu cầu thì như người ta thì cũng lợi, thường thường lại tìm điện thoại nó làm.
Thì giờ mình thấy thôi tại điện thoại thôi mình mở để kiếm tiền cà phê.
Ờ, nghỉ luôn chứ không có làm nữa chứ.
Cái này chủ yếu làm kiếm tiền cà phê mà không được thôi nghỉ.
Nếu mà không đúng pháp luật thì thôi mình nghỉ, dẹp.
Có rất nhiều nguyên nhân dẫn đến tình trạng trên.
Trước hết là một số người dân, nhất là ở địa bàn nông thôn.
Chưa quen sử dụng phần mềm ứng dụng của các ngân hàng trên điện thoại di động.
Để chuyển, rút tiền hoặc nạp rút tiền tại các trụ ATM.
Mặt khác, việc rút chuyển tiền tại các trụ ATM cũng có lúc gặp sự cố.
Và không phải nơi nào cũng bố trí trụ ATM hoặc có trụ sở ngân hàng.
Trong khi đó, thực hiện dịch vụ này tại các cửa hàng kinh doanh.
Lại đơn giản, nhanh chóng, bất kể thời gian nào.
Vì vậy, một số cá nhân vẫn còn lén lút cung cấp dịch vụ chuyển rút tiền tự phát.
Để giải quyết tình trạng này, đòi hỏi cơ quan chức năng.
Đặc biệt là các tổ chức tín dụng trên địa bàn tỉnh.
Tăng cường công tác thông tin tuyên truyền.
Giúp người dân hiểu rõ về các loại hình giao dịch chuyển rút tiền thông qua thẻ ATM.
Đồng thời tiếp tục xem xét điều chỉnh mức phí giao dịch cho phù hợp.
Nâng cao chất lượng các dịch vụ và tăng cường cải cách thủ tục hành chính.
Đối với khách hàng khi đến giao dịch.
Bên cạnh đó, các ngân hàng chủ động phối hợp với cơ quan chức năng.
Nhà mạng viễn thông tăng cường kiểm tra giám sát.
Những đơn vị cá nhân cấp máy POS đảm bảo hoạt động đúng quy định.
Kiên quyết xử lý những điểm không được phép kinh doanh dịch vụ rút.
Chuyển tiền, tránh những rủi ro cho người dân.
Đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 4 phòng 6 Cục Cảnh sát Giao thông cho biết.
Đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với ông Phan Văn Sơn.
Sinh năm 1975, trú tại xã Lưu Sơn, huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An.
Để xử lý hành vi điều khiển xe ô tô chạy ngược chiều trên cao tốc.
Trước đó vào chiều ngày 22 tháng 2, trên nhiều trang mạng xã hội đã xuất hiện clip.
Ghi lại hình ảnh chiếc xe tải chạy ngược chiều trên đường bộ cao tốc Bắc Nam.
Đoạn Nghi Sơn Diễn Châu, gần nút giao quốc lộ 7A thuộc địa phận xã Diễn Cát.
Huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Nhận được tin báo, lực lượng công an đã vào cuộc xác minh.
Được danh tính người điều khiển phương tiện đi ngược chiều trên cao tốc là Phan Văn Sơn.
Làm việc với cơ quan công an thì tài xế Văn Văn Sơn đã khai báo.
Trước đó khoảng 6 giờ ngày 20 tháng 2 năm 2024, tài xế Sơn đi xe vào nút giao Diễn Cát.
Để xuống làn đường gom đường cao tốc nút giao Diễn Cát.
Nhưng do không biết đường nên chạy ngược chiều mất khoảng 500 mét.
Lực lượng công an đã lập biên bản vi phạm hành chính.
Tạm giữ chiếc xe tải vi phạm và giấy phép lái xe của Phan Văn Sơn.
Thưa quý vị khán giả, vào đêm qua tại khu di tích lịch sử văn hóa Đền Trần.
Chùa Tháp, phường Lộc Vượng, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Đã trang trọng diễn ra lễ khai ấn đền Trần.
Vào 5 giờ sáng ngày hôm nay, ngày rằm tháng Giêng thì những lá ấn đầu tiên tại đền Trần mới được phát ra cho người.
Dân và du khách thập phương, nhưng nhiều người dân thì đã chờ đợi ngay từ trong đêm để xin được lá ấn đầu năm.
Các phương án đảm bảo an ninh trật tự được lực lượng công an tỉnh Nam Định.
Triển khai xuyên suốt trong những ngày diễn ra lễ hội.
Theo ghi nhận của phóng viên, sáng ngày 24 tháng 2.
Mặc dù trời mưa nhưng vẫn có hàng nghìn người dân và du khách đi lễ tại đền Trần.
Ban tổ chức cho biết sẽ phát đủ ấn theo nhu cầu của nhân dân về lễ đền Trần.
Việc phát ấn cũng được sắp xếp khoa học, tránh tình trạng chen lấn xô đẩy.
Những điểm mới trong lễ hội năm nay được du khách đánh giá rất cao.
Tôi thấy là rất tốt.
Thứ nhất là ở vòng ngoài này có rất nhiều các anh công an.
Trong các khu vực đông, một số bác có cái đeo thẻ là tăng cường lễ hội hay tăng cường đền gì đó.
Thì mình thấy rất là yên tâm và thấy là chứng tỏ công tác chuẩn bị là khá tốt.
Nhà trưng bày hiện vật thời Trần, đền Trùng Chuyên nghiệp.
Hôm nay thì cái an ninh trật tự là một, với lại cái chen lấn thì không có. Mời quý khách về nhà giải vũ phía đông đền Bố Trạch để được. Xếp hàng.
Tự. Nhận lộc ấn.
Nhiều năm nay, lễ hội khai ấn đền Trần là một trong những lễ hội thu hút lượng du khách lớn nhất miền Bắc.
Vì vậy, công tác tổ chức và các phương án đảm bảo an ninh trật tự.
Được các cơ quan chức năng triển khai chặt chẽ ngay từ ngày đầu lễ hội.
Việc triển khai phân luồng giao thông từ xa ngay tại các cửa ngõ ra vào của tỉnh.
Và khu vực xung quanh khu di tích được đảm bảo tuyệt đối, không xảy ra tình trạng ùn tắc.
Bên cạnh đó, phân công hơn 2.800 cán bộ chiến sĩ công an, lực lượng quân sự, bảo vệ tổ dân phố.
Quản lý trật tự đô thị, chia thành 70 chốt với 5 vòng đảm bảo nghiêm ngặt an ninh trật tự.
Đồng thời thành lập hai tổ kiểm tra, tiếp nhận, xử lý vụ việc.
Hai tổ phòng cháy chữa cháy cứu nạn cứu hộ.
Bốn tổ tuần tra giải quyết giao thông trật tự.
Không để xảy ra tình trạng chen lấn sô đẩy, mất an toàn.
hai là chúng tôi đảm bảo rất là an toàn không có liên quan đến phạm pháp bình sự trong đêm

Tuyệt đối không để xảy ra cái vụ việc gì như là mất cắp hay là.
và đặc biệt là lễ hội quan tâm đến phòng cháy cháy
Là chúng tôi đảm bảo rất là an toàn, không có liên quan đến phạm pháp hình sự trong đêm, là không có chuyện xô đẩy rồi móc túi rồi lĩnh vực giao thông. Thì chúng tôi đã chỉ đạo các cái phương án rất là cụ thể và đặc biệt là lễ hội là quan tâm đến cái phòng cháy chữa cháy. Và các đồng chí biết là nếu mà phòng cháy chỉ cần cháy hoặc nổ xảy ra là rất nguy hiểm.
Lễ khai ấn đền Trần, thành phố Nam Định với ý nghĩa cầu mong thiên hạ thái bình, thịnh trị, mọi người mọi nhà.
Nhận được lộc ấn đền Trần, cầu mong cho một năm mới mạnh khỏe, lao động hăng say và hiệu quả.
Đây cũng là nét đẹp văn hóa truyền thống của dân tộc Việt Nam được các thế hệ gìn giữ và phát huy.
Cũng vào đêm qua rạng sáng nay tại đền Trần Thương, xã Trần Hưng Đạo, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam.
Đã diễn ra lễ phát lương Đức Thánh Trần.
Để đảm bảo an ninh trật tự cho nhân dân và du khách thập phương tham gia lễ phát lương.
Công an tỉnh Hà Nam đã triển khai phương án đảm bảo an ninh trật tự và bố.
Trí phương tiện cán bộ chiến sĩ tham gia đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông, phòng chống cháy nổ.
Đền Trần Thương, xã Trần Hưng Đạo, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam.
Là một trong ba ngôi đền lớn của cả nước thờ Hưng Đạo Đại Vương Trần Quốc Tuấn.
Trong cuộc kháng chiến chống quân Nguyên Mông thế kỷ thứ 13.
Tại Trần Thương, Trần Hưng Đạo đã đặt 6 kho lương thực với đội quân thường xuyên canh gác để phục vụ cho cuộc kháng chiến.
Kể từ đó, cứ mỗi dịp đầu năm mới, vào đêm 14 rạng sáng ngày.
Tháng Giêng hàng năm, nhân dân nơi đây đều làm lễ phát lương để tưởng nhớ công lao các vị anh hùng dân tộc.
Đúng 23 giờ, tức giờ Tý ngày rằm tháng Giêng, lễ dâng hương mở kho lương được diễn ra.
Hàng nghìn túi lương được phát cho nhân dân và du khách tại các điểm phát lương khu vực xung quanh đền Trần Thương và miếu thổ thần.
Trong mỗi túi lương là các loại ngũ cốc, sản vật của vùng quê Trần Hưng Đạo gồm đỗ đỏ, đỗ xanh, đậu nành, ngô, thóc nếp cái hoa vàng.
Theo quan niệm của người dân.
Túi lương là lộc ban, cũng là lời nguyện của Đức Thánh Trần, phù hộ cho một năm quốc thái dân an, mưa thuận gió hòa, mùa màng bội thu, nhà nhà ấm no.
Cũng như mọi năm, các hoạt động diễn ra tại lễ phát lương năm nay được tổ chức trang trọng, đúng nghi lễ truyền thống.
Đồng thời mang đậm nét văn hóa tín ngưỡng kết hợp với văn hóa tâm linh là bản sắc của đền Trần Thương.
Đưa Đức Thánh Trần đền Trần Thương diễn ra đến nay đã trên 10 năm, gần 15 năm rồi.
Qua rất nhiều năm với các kinh nghiệm các năm đã đúc rút lại thì chúng tôi đã chuẩn bị tinh thần phát lương năm nay khá là chi tiết, bài bản.
Để đảm bảo cho công tác phát lương an toàn tuyệt đối cho nhân dân và du khách thập phương.
Chúng tôi đã chỉ đạo công an huyện và đặc biệt là công an huyện.
Các đồng chí đã chủ động tham mưu cho huyện ủy, hội đồng dân ban huyện trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Khi về với lễ hội phát lương đền Trần Thương năm nay thì đầu tiên tôi cảm thấy rất là phấn khởi. Đấy.
Trong tâm thấy rất là phấn khởi và.
Tình hình an ninh trật tự thì ở đây rất là tốt.
Lễ phát lương năm nay diễn ra vào dịp cuối tuần.
Trong điều kiện thời tiết ấm áp nên đã thu hút lượng du khách tới tham dự đông hơn nhiều so với mọi năm.
Để đảm bảo an ninh trật tự cho buổi lễ phát lương.
Lực lượng công an đã tiến hành khảo sát địa bàn, tiến hành triển khai phương án như tổ chức hướng dẫn.
Phân luồng giao thông, bố trí các bình chữa cháy tại các nơi diễn ra lễ thắp hương.
Huy động quân số cùng phương tiện, bố trí thường trực tại các điểm chốt trong và ngoài khu vực lễ hội.
Không để tình trạng chen lấn, xô đẩy gây mất an ninh trật tự.
Đảm bảo cho nhân dân đến với lễ hội đều được nhận lương.
Đồng thời, chủ động phòng ngừa đấu tranh, ngăn chặn, xử lý kịp thời các hành vi vi phạm pháp luật.
Công an huyện cũng đã xây dựng cái phương án rất là cụ thể.
Trong đó có phân công trên 20 chốt và các tổ tuần tra.
Và phân công trên 400 lượt cán bộ chiến sĩ.
Để đảm bảo an ninh an toàn cho các đoàn khách cũng như là du khách thập phương về tham dự lễ hội. Thế và.
Giải quyết các tình huống phức tạp an ninh trật tự trên địa bàn.
Và phân công lực lượng giao thông là tuần tra khép kín địa bàn.
Để đảm bảo giao thông thông suốt, không để xảy ra ùn tắc và tai nạn giao thông xảy ra trên địa bàn.
Đồng thời là phối hợp với các ban ngành, đoàn thể của huyện, của xã.
Đảm bảo tuyệt đối an toàn trong quá trình diễn ra lễ hội năm 2024.
Lễ phát lương đền Trần Thương là nét đẹp văn hóa nhân dịp đầu xuân năm mới.
Đồng thời là dịp để giáo dục truyền thống và khơi dậy đạo lý uống nước nhớ nguồn.
Tưởng nhớ tri ân những cống hiến hy sinh của các bậc tiền nhân trong sự nghiệp chống giặc ngoại xâm.
Bảo vệ độc lập chủ quyền và xây dựng đất nước.
Với sự chủ động trong thực hiện các phương án đảm bảo an ninh trật tự.
Trật tự an toàn giao thông trên các tuyến đường, các điểm diễn ra lễ phát lương.
Lực lượng công an Hà Nam đã tạo ấn tượng tốt đẹp trong lòng nhân dân và du khách thập phương về tham gia buổi lễ.
Dùng tên giả làm quen với phụ nữ qua mạng xã hội, sau đó lừa đảo để cướp tài sản.
Vũ Văn Oai, 42 tuổi, trú tại huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định.
Hiện sống tại thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa, đã bị công an huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa bắt giữ.
Trước đó vào ngày 14 tháng 2.
Vũ Văn Oai đã lấy tên giả là Tuấn, chở theo một người phụ nữ quê huyện Vạn Ninh mới quen qua mạng.
Và một nhà nghỉ trên địa bàn huyện Vạn Ninh.
Sau khi rời khỏi, trên đường chở người phụ nữ về nhà.
Oai đã dùng vũ lực chiếm đoạt một túi xách của người phụ nữ.
Bên trong có một số nhẫn, dây chuyền, bông tai, vòng đeo tay đều làm bằng vàng và 2 triệu đồng tiền mặt.
Qua quá trình truy xét vào ngày 21 tháng 2, công an huyện Vạn Ninh xác định.
Nghi can gây án là Vũ Văn Oai và tiến hành bắt giữ đối tượng.
Khám xét nơi ở của Oai, lực lượng công an tạm giữ một chiếc xe máy SH.
Một số trang sức trong đó có hai chiếc vòng vàng đối tượng đã cướp của nạn nhân trước đó.
Lợi dụng lúc rạng sáng chủ nhà đi vắng, kẻ gian đã đột nhập vào nhà, phá khóa kết sắt, trộm cắp số tiền hơn.

Tại thôn Văn Tứ Đông, xã Cam Hòa, huyện Cam Lâm, tỉnh Khánh Hòa.
Chỉ sau 12 giờ vào cuộc điều tra xác minh thì các trinh sát hình sự công an huyện Cam Lâm phối hợp với công an xã Cam Hòa.
Đã bắt được đối tượng gây ra vụ trộm cắp, thu hồi tài sản trả lại cho người bị hại.
Khoảng 1 giờ sáng ngày 6 tháng 2, như thường lệ, vợ chồng ông Nguyễn Văn An tại thôn Văn Tứ Đông, xã Cam Hòa rời khỏi nhà đi làm.
Đến khoảng 4 giờ sáng khi trở về, hai vợ chồng tá hỏa phát hiện ngôi nhà.
Bị kẻ gian cậy cửa đột nhập, trộm cắp toàn bộ số tiền hơn 150 triệu đồng để trong két sắt.
Vụ việc được trình báo ngay cho công an xã Cam Hòa.
Khoảng 1 giờ hai vợ chồng đi làm, thì làm xong rồi về đây 4 giờ là phát hiện nhà bị mất cắp.
Thì mở phòng ra thì thấy két sắt bị nạy, rồi cửa bị phá là biết mất tài sản.
Nhưng mà vợ chồng á, là chỉ có biết báo công an xã thôi.
Ô, hoảng loạn con à, bởi vì cái số tiền này là vợ chồng tích góp từ hồi xưa đến giờ rồi.
Sau khi tiếp nhận tin báo thì công an xã Cam Hòa đã báo lãnh đạo công an huyện.
Tiến hành truy xét, lập danh sách rà soát những đối tượng có tiền án tiền sự về hành vi trộm cắp trên địa bàn.
Qua thời gian truy xét thì công an xã Cam Hòa đã lên nghi vấn là đối tượng Nguyễn Trung Quân.
Sinh năm 1988, trú thuộc hộ thường trú là Văn Tứ Đông, Cam Hòa.
Theo công an xã Cam Hòa, đối tượng Nguyễn Trung Quân là đối tượng nghiện ma túy.
Không có nghề nghiệp ổn định, có tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Lực lượng công an đã tiến hành mời Quân về trụ sở để làm việc, nhưng đối tượng không có mặt tại địa phương.
Từ những thông tin thu thập được, Công an huyện Cam Lâm đã tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Quân.
Thu giữ hơn 148 triệu đồng tiền mặt và một số dụng cụ nghi được đối tượng sử dụng để trộm cắp như kim cắt, lưỡi rìu, búa.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, khoảng 16 h 20 phút cùng ngày, lực lượng công an xác định đối tượng Quân đang trên đường.
Từ thành phố Nha Trang quay về nhà ở thôn Văn Tứ Đông, xã Cam Hòa nên tiến hành vây bắt.
Qua đấu tranh khai thác, đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Ban đầu thì đối tượng ngoan cố không khai nhận, nhưng bằng các biện pháp nghiệp vụ thì đối tượng cũng đã khai nhận về cái hành vi phạm tội của mình.
Và cũng đã thừa nhận là đã trộm cắp số tiền là khoảng 150 triệu bằng thủ đoạn là dùng đục và búa để phá kết sắt và trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, Quân khai do ở gần nhà nên Quân nắm rõ giờ vợ chồng ông An đi làm.
Rạng sáng ngày 6 tháng 2, Quân một mình đem theo búa, lưỡi rìu và kìm cắt, cậy cửa đột nhập vào nhà ông An, phá két sắt, lấy đi hơn 150 triệu đồng.
Sau khi về nhà, Quân lấy 2 triệu đi vào thành phố Nha Trang mua ma túy sử dụng, số còn lại để trong hai bịch ni lông chôn dưới bồn cây.
Công an huyện Cam Lâm đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với Nguyễn Trung Quân để tiếp tục điều tra.
Việc nhanh chóng truy bắt được đối tượng gây ra vụ trộm cắp tài sản manh động đã góp phần ổn định an ninh trật tự, giải tỏa tâm lý hoang mang cho nhân dân trên địa bàn.
Công an huyện Văn Lâm của tỉnh Hưng Yên phối hợp với công an các xã thị trấn giáp danh tiến hành điều tra, bắt giữ được 7 đối tượng trong vụ hỗn chiến trên địa bàn.
Tại hiện trường thuộc xã Tân Quang, lực lượng công an phát hiện thu giữ một thanh kiếm có vỏ bọc bằng gỗ, bốn dao phóng lợn.
Trong lúc điều tra phát hiện ba chiếc xe ô tô có biểu hiện nghi vấn, lực lượng công an đã ra tín hiệu dừng xe để kiểm tra.
Các đối tượng trên xe đã lao thẳng xe vào tổ công tác, một xe chạy thoát. Sau khi uy hiếp sẽ nổ súng nếu trốn chạy, các đối tượng trên hai xe còn lại mới xuống xe.
Bên trong hai chiếc xe, lực lượng công an đã phát hiện một con dao, bốn thanh kim loại có đầu gắn lưỡi dao, một khẩu súng bên trong hộp tiếp đạn có 5 viên, một nắm đấm tay gấu bằng kim loại.
Thanh niên trên hai chiếc xe được mời về cơ quan công an làm việc.
Tại cơ quan điều tra thì các đối tượng khai nhận do nhận được thông tin một người bạn vừa bị nhóm thanh niên ở thị trấn Như Quỳnh, huyện Văn Lâm dùng hung khí đuổi đánh nên đã chuẩn bị vũ khí trên xe để đến hỗ trợ.
Gần 3 giờ sáng ngày 24 tháng 2, Trung tâm Thông tin Chỉ huy Công an thành phố Hà Nội nhận được tin báo cháy xảy ra tại nhà dân, địa chỉ số 357 Ngõ Quỳnh, phường Quỳnh Lôi, quận Hai Bà Trưng.
Cán bộ chiến sĩ công an quận Hai Bà Trưng và công an quận Hoàn Kiếm nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Quá trình nỗ lực chữa cháy tìm kiếm người bị nạn thì các chiến sĩ đã cứu được 3 người thoát khỏi đám cháy an toàn.
Với nỗ lực triển khai chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, đến khoảng 3 giờ 45 phút đám cháy đã được lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khống chế.
Khu vực xảy ra cháy là ở tầng 1 của ngôi nhà, ba nạn nhân được cứu thoát gồm hai người ở tầng 2 và một người ở tầng 3, trong đó thì có một trẻ em 6 tháng tuổi.
Hiện tình trạng sức khỏe đã ổn định. Nguyên nhân và thiệt hại do vụ cháy gây ra đang được cơ quan chức năng điều tra thống kê làm rõ.